Tổ chức và hoạt động Quỹ vì biển đảo Việt Nam là nội dung chính của quyết định 1365 vừa được Thủ tướng Chính phủ ký ban hành.
Đây là nguồn kinh phí huy động tự nguyện đóng góp hỗ trợ của các cơ quan tổ chức, đoàn thể, doanh nghiệp, cá nhân trong và ngoài nước.
Theo đó, nguồn hình thành quỹ tiếp nhận toàn bộ số quỹ còn lại của quỹ Vì Trường Sa thân yêu chuyển sang.
Huy động tự nguyện ủng hộ, đóng góp xây dựng quỹ của các doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế.
Các cơ quan, tổ chức, đoàn thể, cá nhân trong và ngoài nước. Quỹ thành lập và hoạt động phi lợi nhuận.
Mang theo quy định của pháp luật và cơ quan có thẩm quyền.
Việc thực hiện thu chi quỹ công khai, minh bạch theo quy định của pháp luật. Quỹ còn có tài khoản riêng tại kho bạc nhà nước.
Hoạt động này nhằm tuyên truyền vận động nhân dân cả nước và người Việt Nam ở nước ngoài hướng về biển đảo Việt Nam nói chung.
Quần đảo Trường Sa và giàn khoan DK1 nói riêng, nâng cao nhận thức của các cấp, các ngành địa phương và nhân dân.
Trong và ngoài nước về vị trí, vai trò của biển đảo trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đưa nghị quyết về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn hai nghìn.
Vào cuộc sống, đáp ứng yêu cầu xã hội hóa nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo, thềm lục địa của Tổ quốc trong tình hình mới.